TV. Danh hiệu Thành phố vì Hòa bình được UNESCO trao cho Hà Nội vào năm 1999 tại thủ đô của Bolivia.
Vinh dự hơn, Hà Nội là thành phố duy nhất trong khu vực châu Á Thái Bình Dương đón nhận danh hiệu này.
Mươi năm qua, thủ đô Hà Nội luôn tự hào về danh hiệu thành phố vì hòa bình và không ngừng nỗ lực vươn lên.
Giành được những thành tựu to lớn, toàn diện trên tất cả các lĩnh vực chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội, an ninh quốc phòng, hội nhập và đối ngoại.
Và trong tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay, mời quý vị cùng lắng nghe những cảm nhận của trưởng đại diện Văn phòng UNESCO tại Việt Nam.
Ông Michael Croft về Hà Nội yêu dấu, thành phố vì hòa bình.
Và như thường lệ, tiếp theo sẽ là tiểu mục Việt Nam yêu thương.
Đó cũng là tiểu mục kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Trước tiên xin mời quý vị khán giả cùng đến với những thông tin đối ngoại nổi bật trong tuần qua.
Ngày 14 tháng 8 tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp thống đốc tỉnh Nagano, Nhật Bản.
Ngài Abe Shuichi nhằm đẩy mạnh hơn nữa quan hệ hợp tác hữu nghị Việt Nam Nhật Bản.
Nhất là hợp tác giữa các địa phương hai nước.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng khẳng định Việt Nam rất coi trọng hợp tác giữa các địa phương hai nước.
Đây là kênh hợp tác thực chất và hiệu quả để tăng cường đầu tư, thương mại, lao động, giao lưu nhân dân.
Thủ tướng đề nghị trong thời gian tới, chính quyền tỉnh Nagano tiếp tục quan tâm thúc đẩy các doanh nghiệp của tỉnh.
Đầu tư vào Việt Nam trong các lĩnh vực như nông nghiệp, công nghiệp, máy móc điện tử.
Thống đốc tỉnh Nagano Abe Shuichi khẳng định cá nhân ngài cũng như chính quyền tỉnh Nagano sẽ tạo những điều kiện tốt nhất.
Để đảm bảo quyền lợi cho thực tập sinh và lao động Việt Nam tại Nagano cũng như cộng đồng người Việt Nam sinh sống.
Học tập và làm việc, đồng thời sẽ đưa nhiều doanh nghiệp của tỉnh tới Việt Nam đầu tư làm ăn.
Chiều 15 tháng 8 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp đồng chí Bun Thong Chit Mani.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ, Trưởng ban Kiểm tra Trung ương, Tổng Thanh tra Chính phủ Lào.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng nhấn mạnh đến tình cảm đoàn kết, gắn bó đặc biệt giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước.
Trên tinh thần đó, Việt Nam sẵn sàng hợp tác với Lào trong nhiều lĩnh vực, trong đó có lĩnh vực thanh tra, kiểm tra.
Phó Thủ tướng Lào Bun Thong Chit Mạ Ni cho biết, chính phủ Lào luôn tìm mọi cách tháo gỡ khó khăn.
Thu hút, thúc đẩy các doanh nghiệp Việt Nam sang Lào.
Các dự án đầu tư của Việt Nam đã và đang đóng góp tích cực vào phát triển kinh tế xã hội Lào.
Đồng chí cũng cho biết, Bộ Chính trị Lào cũng có chỉ đạo tăng cường phát triển khu vực biên giới Lào Việt Nam.
Để khu vực này phát triển mạnh giao lưu kinh tế, thương mại, tạo đà cho phát triển quan hệ hai nước.
Lãnh đạo các bộ ngành hai nước cũng tích cực thúc đẩy các dự án hợp tác chung, đi sâu vào những vấn đề hợp tác cụ thể.
Lược có ý nghĩa đối với sự phát triển của mỗi nước. Hai bên bày tỏ sự hài lòng về kết quả hợp tác thời gian qua, nhất trí thời gian tới sẽ tiếp tục phối hợp tổ chức tốt các cuộc thăm cấp cao giữa lãnh đạo hai quốc hội.
Tổ chức các hội thảo chuyên đề giữa các cơ quan chuyên môn của hai quốc hội.
Các khóa bồi dưỡng kinh nghiệm về công tác xây dựng pháp luật, tập huấn, đào tạo cho các cán bộ.
Sáng cùng ngày tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp Chủ tịch Ủy ban Bảo vệ Cách mạng Cuba.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn trân trọng sự ủng hộ to lớn.
Mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Cuba đã dành cho Việt Nam trong những năm tháng đấu tranh cách mạng trước đây.
Và công cuộc xây dựng phát triển đất nước ngày nay.
Việt Nam cũng luôn là người đồng chí, người bạn, người anh em trung thủy, sát cánh với Cuba.
Chủ tịch Ủy ban Bảo vệ Cách mạng Cuba nhấn mạnh, Cuba và Việt Nam luôn sát cánh.
Ủng hộ lẫn nhau từ những năm tháng đấu tranh giải phóng dân tộc, bảo vệ đất nước hay những giai đoạn khó khăn.
Chiều 20 tháng 8, nhân kỳ họp lần thứ 17 Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Campuchia về hợp tác kinh tế, văn hóa, khoa học và kỹ thuật.
Tổ chức tại thủ đô Phnom Penh, Campuchia, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Đã đến chào xã giao Thủ tướng Samdech Techo Hun Sen.
Tại cuộc gặp, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đã trân trọng chuyển lời thăm hỏi của lãnh đạo cấp cao Việt Nam.
Tới Thủ tướng Samdech Techo Hun Sen, nhấn mạnh đến sự phát triển của quan hệ láng giềng tốt đẹp.
hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện Việt Nam Campuchia thời gian qua.
Thủ tướng Samdech Techo Hun Sen đánh giá cao Bộ Ngoại giao và các bộ ngành hai bên đã góp phần quan trọng.
Vào những kết quả đạt được trong mối quan hệ giữa hai nước, nỗ lực duy trì đều đặn cơ chế ủy ban hỗn hợp.
Góp phần thúc đẩy trao đổi, hiểu biết lẫn nhau, kịp thời tháo gỡ những vướng mắc trong hợp tác song phương.
Cơ bản hoàn tất việc phân giới cắm mốc 84% đường biên giới giữa hai nước để có thể ký kết chính thức trong thời gian tới.
Chiều ngày 19 tháng 8, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương.
trong quan hệ hợp tác
Tăng cường hợp tác, phối hợp chặt chẽ với các cơ quan liên quan của Việt Nam.
Nhất là trong lĩnh vực tư vấn chính sách và hỗ trợ kỹ thuật, nâng cao năng lực cho phía Việt Nam.
Chiều cùng ngày, tiếp ông Chang Hee Lee, Giám đốc Văn phòng đại diện quốc gia của Tổ chức Lao động Quốc tế ILO tại Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình đề nghị phía ILO tiếp tục quan tâm hỗ trợ Việt Nam xây dựng và kiện toàn hệ thống pháp luật lao động phù hợp với các tiêu chuẩn quốc tế.
đồng chí nguyễn văn bình đề nghị phía ilo tiếp tục quan tâm hỗ trợ việt nam xây dựng và kiện toàn hệ thống pháp luật lao động phù hợp với các tiêu chuẩn quốc tế
đồng chí nguyễn văn bình đề nghị phía ilo tiếp tục quan tâm hỗ trợ việt nam xây dựng và kiện toàn hệ thống pháp luật lao động quốc tế
đồng chí nguyễn văn bình đề nghị phía ilo tiếp tục quan tâm hỗ trợ việt nam xây dựng và kiện toàn hệ thống pháp luật lao động phù hợp với các tiêu chuẩn quốc tế

tôi nghĩ là sự mục tiêu của hanoi là trở thành một thành phố trông ra ngoài
hãy gọi thêm nhiều người tham gia và cũng là một thành phố tạo lý
bởi vì chúng ta biết về phương pháp của thành phố

Vietnam represents the victory of a culture of peace.
Hanoi really speaks well to that feeling that we have of, again, of the warmth and friendliness of walking around the city and just watching people, the way that they interact with each other in this sort of very easy and

Hanoi, the way that they act together, which is of course not true. So I think that this for me is something very special. And
hà nội được phát triển khắp khu vực và trung tâm

Vietnamese music and Vietnamese literature.
chúng ta thấy ở hà nội hôm nay
chúng ta thấy mục tiêu mục tiêu và mục tiêu
Cultural soul of Vietnam. And that makes it a very special.
như một người như một người ở đây trong đất nước này
tôi rất thích nơi tôi sống

Around on the street, and the
Harvest Moon is Up is a
Magic moment. And
So I'm very, very happy to be here. You might have spent time wandering around Hoan Kiem Lake.
At weekend. How do you think about the
Idea of organizing a
Zone around Hoan Kiem.
tôi tìm ra sự thật bất kỳ
People Committee, Nguyễn Đức.
Chủng. I think it's a good I think any

Another, the walking street. It's
It's a very nice experience for the.
Visitors, and I think also for the
hoặc một bánh mỳ ngọt
Different experience of
Than when you drive through a city, if I can put it.
And it gives Hanoians, the citizens of the

Chance to experience that magic.
If I can put it this way, and also to
việt nam sẽ hành động phòng mô một
Excellent.
Of course, is that the city has in the planning.
More initiatives like this as it moves forward with
tôi chưa bao giờ đến một mạng phòng mô một
To invite more tourists.
The city's application to the
UNESCO Creative City.
Network, which I think represents a

Much different than it was in 1999.
nó là một cơ hội cho thành phố có nhiều khách hàng sẽ đến và nó là một cơ hội cho thành phố để sử dụng
đúng mọi người có thể đến cho formula một và nó là một sự phân tích rất thú vị
hà nội là một thành phố sáng tạo một thành phố sáng tạo và một dịch vụ của formula một
vì vậy tôi nghĩ là nó rất thú vị cho những người
Can make sense. So it's more that. It's almost like if you taste a very sweet candy or sweet dessert, and you try to identify what are the main ingredients. Yeah, it's a little bit
hà nội cũng có thể là một thành phố sáng tạo nhưng nó cũng là một thành phố sáng tạo với mong muốn tự nhiên nếu tôi có thể nói như thế
vì vậy tôi nghĩ là formula một nói đến những khu vực lưu tập
và cũng là lãnh đạo nước
Who will be 3 years old. At that time, my 3-year-old son will be very happy because he loves cars and things that make noise. So a Formula One event should be very
cộng đồng thông minh cộng đồng
kết hợp với cộng đồng cộng đồng cộng đồng
và formula one là một cộng đồng cộng đồng
And to see the Formula One race in such a setting.
và chuyện này là về hà nội và đất nước
thay đổi và thay đổi trở thành cộng đồng cộng đồng cộng đồng cộng đồng
About Hanoi and the country more and more becoming engaged in global frameworks and global.
Thưa quý vị, Việt Nam và Armenia.
Dù hai nước cách nhau khá xa về địa lý.
Nhưng lại có những nét tương đồng về lịch sử, về văn hóa.
Nên sớm đến với nhau.
Hợp tác và Phát triển.
Hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao từ năm 1992. Despite geographic distance, Vietnam and Armenia.
Have similarities in history and culture, so the two countries quickly set up relations and cooperated for development. The two countries established diplomatic ties in 1992. Hai nước hiện đang duy trì hợp tác ở cấp cao.
Và tích cực đẩy mạnh quan hệ trong các lĩnh vực.
Chính trị, kinh tế, thương mại và nhân đạo.
Level cooperation and actively promoting relations in the field of politics, economy, trade and humanitarian art. Và trong tiểu mục Việt Nam yêu thương ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi điểm lại những nét chính trong quan hệ giữa hai nước.
trong phần cuối cùng của amazing vn
Vietnam, we would like to review the main features of the bilateral relations between the two countries.
Việt Nam Armenia thiết lập quan hệ ngoại giao vào ngày 14 tháng 7 năm 1992.
Kể từ đó đến nay, hai nước đã duy trì và củng cố quan hệ chính trị tốt đẹp.
Cộng hòa Armenia đã từng dành cho nhân dân Việt Nam sự giúp đỡ quý báu trong công cuộc xây dựng và bảo vệ đất nước.
Trong đó có hoạt động hỗ trợ đào tạo cán bộ, sinh viên Việt Nam.
Ngày nay, hai bên thường xuyên phối hợp và ủng hộ nhau trên các diễn đàn quốc tế.
Tiếp xúc, trao đổi đoàn các cấp, đẩy mạnh hợp tác giữa các bộ ngành địa phương của hai nước.
Qua đó nâng cao sự tin cậy chính trị, hiểu biết lẫn nhau, tạo cơ sở vững chắc cho việc mở rộng.
Phát triển quan hệ hợp tác kinh tế thương mại, đầu tư và các lĩnh vực khác.
Chúng tôi rất ấn tượng về thành công kinh tế của Việt Nam trong những năm vừa rồi.
Vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế ngày càng tăng.
Armenia ủng hộ Việt Nam trên trường quốc tế và Việt Nam cũng như vậy.
Đóng góp vào hòa bình và ổn định trên thế giới.
Việt Nam với lịch sử của mình nỗ lực để đạt được sự tự do, yêu chuộng hòa bình.
Nhận được sự tôn trọng của bạn bè thế giới và Armenia cũng vậy.
Việt Nam và Armenia có cơ chế ủy ban liên chính phủ về hợp tác kinh tế thương mại và khoa học kỹ thuật.
Do địa lý xa xôi nên quan hệ kinh tế thương mại giữa Armenia với Việt Nam còn ở mức khiêm tốn.
Kim ngạch thương mại song phương giữa Việt Nam và Armenia năm 2015 đạt 6,1 triệu đô la Mỹ.
Năm 2016 đạt 2,4 triệu đô la Mỹ, giảm 62% so với năm 2015. Năm.
Năm 2018 đạt 3,6 triệu đô la Mỹ.
Quan hệ chính trị giữa hai nước chúng ta rất tốt, tuy nhiên quan hệ kinh tế vẫn còn khiêm tốn.
Chúng ta có thể tăng cường song phương thông qua Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á Âu.
Chúng tôi muốn đàm phán với Việt Nam, muốn thúc đẩy những mối quan tâm của Armenia.
Được ưu tiên trong mối quan hệ song phương giữa hai nước.
Tôi nói ví dụ như nông sản, Việt Nam có thế mạnh trong lĩnh vực này.
Việt Nam xuất khẩu nông sản ra nước ngoài khá nhiều, Armenia cũng vậy, nhưng sản phẩm thì lại khác nhau.
Do vậy chúng ta hoàn toàn có thể hợp tác với nhau trong sản xuất sản phẩm nông sản.
Trong bối cảnh quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai nước phát triển ổn định.
Chúng ta tin tưởng rằng trong thời gian tới, quan hệ Việt Nam Armenia tiếp tục phát triển.
Trong các lĩnh vực mà hai bên có tiềm năng.
Thưa quý vị, chương trình tạp chí đối ngoại tuần này của Truyền hình Nhân dân cũng xin được tạm dừng tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự góp ý và trao đổi của quý vị khán giả.
Cũng như những lời nhắn nhủ cho những người ở xa thông qua địa chỉ Facebook Truyền hình Nhân dân.

Messages through our Facebook page at Truyền hình Nhân dân hoặc địa chỉ email.
thưa quý vị chương trình tạp chí đối ngoại tuần này của chuyên hình nhân dân cũng xin được tạm dừng tại đây
Gặp lại quý vị trong các chương trình tiếp theo. Thank you for watching and see you back here next week.